Xuất khẩu gạo 2 tháng đầu năm 2020 đạt 890.000 tấn, tăng 27%, giá trị xuất khẩu đạt 410 triệu đô la, tăng 32.
Điều đáng nói, giá gạo 5% tấm tại Việt Nam tăng vọt lên đến 380 đô la một tấn, mức cao nhất kể từ năm 2000.
Gạo IR 50404 loại 5% tấm tăng từ 30 đến 40 đô la một tấn nhưng vẫn không có gạo để bán.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết dịch bệnh do virus corona bùng phát tại Trung Quốc không ảnh hưởng tới hoạt động xuất khẩu gạo Việt Nam sang thị trường lớn nhất thế giới này.
Bởi nhiều năm qua, số lượng xuất khẩu gạo vào Trung Quốc chỉ chiếm khoảng 7% lượng gạo xuất khẩu, tương đương khoảng 400.000 tấn, nên về cơ bản sẽ không có ảnh hưởng nhiều.